Ngày 25 tháng 4, đại diện công ty cổ phần công nghệ Việt Á cho biết WHO đã công nhận sản phẩm xét nghiệm COVID-19 của Việt Nam.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ giao cho Học viện Quân y và Công ty Việt Á phối hợp nghiên cứu và sản xuất.
Sau khi trải qua 5 vòng thử nghiệm và đánh giá chất lượng nghiêm ngặt.
Đây là sản phẩm được Bộ Khoa học và Công nghệ đặt hàng nghiên cứu và sản xuất từ đầu dịch COVID-19.
Ra mắt ngày 5 tháng 3 và đã được sử dụng tại Việt Nam với hiệu quả phát hiện bệnh tốt.
Độ nhạy 100% trên mẫu có từ 5 copy. Sản phẩm này cũng đã được xuất khẩu đi Phần Lan.
Ukraine, Campuchia, Ba Lan. Nhà sản xuất bộ kit cho biết hiện đã ký hợp đồng để một công ty có trụ sở.
Tại Anh và Hồng Kông, Trung Quốc làm đại diện ủy quyền. Trước mắt, công ty ủy quyền sẽ xuất khẩu.
Một triệu test kit hàng tháng tại Anh, Ấn Độ, Mexico, Mỹ và một phần châu Âu.
Việc được WHO chấp thuận sẽ mở thêm những cơ hội mới để kit xét nghiệm COVID-19 của Việt Nam.
Đến được nhiều.
Thị trường hơn trên thế giới.